Trong chương trình làm việc tại Tây Nguyên, chiều nay Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có buổi làm việc với lãnh đạo tỉnh Gia Lai.
Về kết quả thực hiện công tác năm 2016 và triển khai công tác năm 2017.
Tại buổi làm việc, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dành nhiều thời gian chia sẻ những khó khăn mà nhân dân tỉnh Gia Lai đã phải gánh chịu.
Trong năm 2016, sau đợt hạn hán kéo dài, nhân dân Gia Lai lại liên tiếp chịu nhiều thiệt hại do đợt mưa lũ vừa qua.
Thủ tướng cũng bày tỏ vui mừng trước những kết quả mà Gia Lai đã đạt được trong năm 2015.
Trong đó nổi bật là tốc độ tăng trưởng kinh tế cơ bản đạt kế hoạch.
Đây là một trong số ít các địa phương khu vực Tây Nguyên hoàn thành chỉ tiêu thu ngân sách.
Thủ tướng cũng đánh giá cao với kết quả thực hiện chương trình mục tiêu xây dựng nông thôn mới và công tác đóng cửa rừng tự nhiên trên địa bàn.
Thủ tướng cho rằng Gia Lai vẫn còn là một tỉnh nghèo, tỷ lệ hộ nghèo còn ở mức cao so với cả nước.
Trong khi đó địa phương có những điều kiện thuận lợi để phát triển như tài nguyên đất đai, tài nguyên nước.
Vấn đề là Gia Lai cần làm gì để phát triển.
Thủ tướng cũng lưu ý, thời gian tới địa phương cần tiếp tục quy hoạch cơ sở hạ tầng, quan tâm nhiều hơn đến công tác xóa đói giảm nghèo.
Nhất là trong đối tượng đồng bào dân tộc, làm tốt công tác quản lý, bảo vệ rừng, tạo sinh kế, ổn định đời sống cho người dân gắn với rừng.